Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 51 Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức bế mạc sau 2 ngày làm việc trên tinh thần dân chủ, công khai và nghiêm túc.
Tại phiên họp thứ 51, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với một số nội dung quan trọng như chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
tại phiên họp thứ năm mươi hai ủy ban thường vụ quốc hội đã cho ý kiến đối với một số nội dung quan trọng như chuẩn bị bầu cử đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
tại phiên họp thứ năm mươi ba ủy ban thường vụ quốc hội đã cho ý kiến đối với một số nội dung quan trọng như chuẩn bị bầu cử đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu